Ban Quản lý Dự án Thăng Long, Bộ Giao thông Vận tải cho biết, đến nay các đơn vị bảo hiểm đã hoàn thành việc rà soát, giám định tình trạng hư hỏng nhà và công trình do thi công dự án mở rộng quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Phú Yên.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên, trước đó 2.035 hộ dân có đơn kiến nghị bồi thường, hỗ trợ nhà nứt do thi công dự án.
Trong đó thị xã Sông Cầu 657 hộ, huyện Tuy An 786 hộ và Đông Hòa 592 hộ. Ước tính tổng thiệt hại cần bồi thường hơn 5,3 tỷ đồng.
Dự án mở rộng quốc lộ 1 do Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư, đoạn qua tỉnh Phú Yên, khởi công từ cuối năm 2013 đến tháng 9 năm 2015, hoàn thành đưa vào sử dụng với chiều dài 66,2 km, tổng vốn đầu tư hơn 4.300 tỷ đồng.
Để triển khai dự án có.
4.622 hộ dân ở Phú Yên bị ảnh hưởng do giải phóng mặt bằng, đền bù giải tỏa.